Vật chất nào hết. Bằng giác quan nghề nghiệp và kinh nghiệm điều tra, lực lượng hình sự công an Bình Dương phán đoán về việc nhóm đối tượng này không chỉ là thủ phạm của vụ trộm tại cửa hàng Tuấn Mobile ở Dầu Tiếng.
Mà còn là tác giả của 7 vụ trộm khác xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương thời gian gần đây.
Tuy nhiên, chứng cứ vật chất để kết tội các đối tượng không có, những trang hồ sơ vụ án về chuyên án này vì thế được nối dài thêm.
Quay trở lại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, nơi các đối tượng đăng ký hộ khẩu thường trú, được biết các đối tượng Phú, Trần Hưng thường xuyên vắng mặt tại địa phương.
Di biến động của những con người này hết sức phức tạp.
Cơ quan điều tra cũng nhận định, sau những chuyện này rất có thể các đối tượng đã di chuyển tới một địa bàn khác để trốn tránh sự quan sát của lực lượng chức năng.
Đồng thời tìm kiếm một nơi mà chúng cho là an toàn để tiêu thụ các tài sản đã trộm cắp được.

Bình Phước và Tây Ninh. Trước đó, các đối tượng đã gây ra hàng loạt các vụ dọc các tỉnh miền Tây Nam Bộ, trải dài từ Long An đến Cần Thơ.
Nhật ký trinh sát của tổ công tác gồm 6 người được phân công lên đường từ Long An và các tỉnh miền Tây để lần theo dấu vết của băng trộm được ghi lại tỉ mỉ từng ngày.
Mỗi cung đường nghi ngờ có sự xuất hiện của đối tượng đã được các trinh sát rà soát kỹ lưỡng.
màu đen tại tỉnh tiền giang
Gồm là các cái nhà nghỉ, các cái quán ăn, các quán cà phê.
Trong đó là chú ý quan sát cái phương tiện di chuyển của đối tượng.
Sau khoảng 5-6 giờ tìm kiếm.
Tổ công tác phát hiện đối tượng đang di chuyển trên đường quốc lộ 1A.
Đoạn gần ngã ba Trung Lương.
Tổ công tác tiến hành bám sát các đối tượng.
Các đối tượng rẽ vào một cái nhà nghỉ.
Ở cạnh đây, ngay ở cạnh quốc lộ 1A.
Khi mà xác định được các đối tượng đã vào trong nhà nghỉ.
Để thuê phòng.
Thì tổ công tác cử 3 đồng chí.
Ở lại để giám sát, theo dõi đối tượng.
Sau khi xác định đối tượng vào nhà nghỉ thuê phòng.
Tổ công tác cử ba trinh sát.
Thực hiện giám sát các di biến động của đối tượng.
Một tổ khác gồm 7 người.
Đến công an Tiền Giang liên hệ công tác.
Và đưa ra các phương án bắt giữ đảm bảo an toàn.
Khương là phạm tội từ 2 lần trở lên. Có một điều đặc biệt trong vụ án này, các đối tượng tham gia băng nhóm trộm cắp tài sản đều có mối quan hệ ruột thịt họ hàng.
Phú có anh là Trần Hưng, có vợ là Danh Thị Hồng Thúy. Danh Duy Khương là anh ruột của Danh Thị Hồng Thúy và Trần Thanh Sang là bạn của Khương.
Những đối tượng không nghề nghiệp, không công ăn việc làm ổn định, lại muốn có tiền tiêu xài đã tụ lại với nhau, hình thành nên một băng trộm gia đình.
Từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 12 năm 2020, Phú cùng với Hưng, Giang, Khương đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, tỉnh Bình Phước và tỉnh Tây Ninh.
Trong đó, Phú và Hưng thực hiện 12 vụ với tổng giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 834 triệu đồng. Sang và Khương tham gia 11 vụ với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt là gần 800 triệu đồng.
Như vậy, chỉ trong một thời gian một tháng, từ một vụ trộm xảy ra tại một xã vùng sâu của huyện Dầu Tiếng, hồ sơ của chuyên án mang bí số VA173P đã mở rộng tới 12 vụ trộm trải dài ở nhiều tỉnh thành thuộc miền Đông vùng Tây Nam Bộ.
Thành công của chuyên án này chính là việc chứng minh đầy đủ hành vi phạm tội của băng nhóm này, không để sót người lọt tội.
Chúng tôi coi cái đặc điểm phương tiện sau khi tiếp xúc gặp gỡ nạn nhân.
Chúng tôi coi đặc điểm, phương tiện, công cụ, độ tuổi của những người tự xưng cảnh sát hình sự này.
Nó lại không phù hợp với lại lực lượng của chúng tôi.
Từ đó chúng tôi đánh giá đây có phải là một băng cướp hay không.
Do bị hại trong các vụ cướp này không để lộ danh tính, cũng không muốn trình báo công an.
Nên lực lượng trinh sát phải bằng nhiều biện pháp để tiếp cận bị hại lấy thông tin.
Theo mô tả của một số bị hại, nhóm người mang trang phục và các công cụ phương tiện giống lực lượng công an.
Thường có khoảng 8 đến 10 người.
Đi trên 4 đến 5 chiếc xe máy có trang bị súng, bộ đàm và còng số 8.
Thông thường hai đối tượng sẽ tiếp cận phương tiện dơ thẻ xưng công an.
Yêu cầu chủ phương tiện cung cấp giấy tờ xe.
Sau đó gọi thêm hai xe nữa tới để đưa người và xe về trụ sở công an.
Đến một điểm vắng, chúng tấp xe vào lề, đẩy bị hại xuống, cướp xe và mang đi luôn.
Nhóm đối tượng còn lại làm nhiệm vụ cảnh địa và hỗ trợ tấn công chủ phương tiện được cướp xe.
Có những trường hợp nhóm này sẽ thỏa thuận với chính bị hại để lấy xe mang đi và cho bị hại về.
Về hoạt động mua bán xe không giấy tờ là vi phạm pháp luật.
Nên nhiều bị hại phải ngậm đắng nuốt cay chấp nhận.
Bởi vậy nhiều trường hợp sau khi nhóm này tẩu thoát, bị hại vẫn còn nghi hoặc.
Không biết liệu đây có phải là công an thật hay không.
Khi có những cái thông tin của người dân.
Kể cả là những cái tin báo tố giác tội phạm có liên quan đến vấn đề đích danh là đây là lực lượng cảnh sát trong quá trình thi hành công vụ có những cái biểu hiện.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng đây không phải là lực lượng cảnh sát đặc nhiệm của Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Mà các đối tượng đã có cái sự giả danh.
Và qua cái báo cáo cho ban giám đốc, và chúng tôi kiên quyết phải đấu tranh làm rõ nhanh nhất để mà lấy lại cái hình ảnh của lực lượng cảnh sát.
Hình sự đặc nhiệm và cái sự tin tưởng của người dân.
Xác định đây là sự việc nghiêm trọng ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã giao cho đội cảnh sát đặc nhiệm xác lập chuyên án mang bí số 119C.
Để tập trung đấu tranh truy xét nhóm đối tượng giả danh công an này để trừng trị trước pháp luật.
Đánh giá lại nguồn thông tin mà các bị hại đã cung cấp.
Trước đó, cho thấy nhóm cướp này không chỉ có công cụ giống với lực lượng công an.
Mà chúng còn bắt chước quy trình tuần tra kiểm soát.
Ban chuyên án khẳng định các đối tượng phải rất am hiểu về lực lượng công an, đặc biệt là cảnh sát hình sự.
Đội cảnh sát đặc nhiệm công an tp Hồ Chí Minh đã ngay lập tức tiến hành khoanh vùng.
Giả soát toàn bộ băng ổ nhóm ở các quận huyện để sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Tuy nhiên sau một thời gian, mọi kết quả đưa về vẫn chưa có được manh mối nào khả quan.

giả soát toàn bộ băng ổ nhóm ở các quận huyện để sàng lọc các đối tượng nghi vấn

giả soát toàn bộ băng ổ nhóm ở các quận huyện để sàng lọc các đối tượng nghi vấn
Giáp ranh. Trong lúc lực lượng cảnh sát đặc nhiệm vẫn đang tiếp tục rà soát các băng ổ nhóm, thì tại thành phố Hồ Chí Minh và địa bàn tỉnh lân cận, những vụ cướp xe tương tự vẫn diễn.
giả soát toàn bộ băng ổ nhóm ở các quận huyện để sàng lọc các đối tượng nghi vấn

đội cảnh sát đặc nhiệm công an tp hcm đã ngay lập tức tiến hành khoanh vùng
giả soát toàn bộ băng ổ nhóm ở các quận huyện để sàng lọc các đối tượng nghi vấn
đội cảnh sát đặc nhiệm công an tp hcm đã ngay lập tức tiến hành khoanh vùng

Nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội đặc nhiệm công an tp Hồ Chí Minh đã dựng lên chân dung một đối tượng có các đặc điểm nhận dạng khá tương đồng với các bị hại cung cấp, tên là Trịnh Minh Vương.